Đề án xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ trình Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 được xây dựng trên tinh thần chuẩn hóa và siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị và tình hình mới đặt ra.
Giải phóng được nguồn lực, phát huy tiềm năng trí tuệ, sức sáng tạo của đội ngũ cán bộ ở mọi ngành, mọi cấp, mọi lĩnh vực.
Hiện đã có một số tỉnh thành thực hiện và bước đầu đã đạt được một số kết quả khả quan.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Quảng Ninh là tỉnh đi tiên phong trong việc nhất thể hóa một loạt chức danh từ cấp xã lên cấp huyện.
Đồng thời sắp nhập một số phòng ban, đơn vị hành chính cấp huyện.
Trong đó nổi bật lên mô hình nhất thể hóa chức danh bí thư kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân ở Cô Tô, Tiên Yên.
Quyết tâm này của Quảng Ninh không chỉ tiết kiệm chi thường xuyên từ ngân sách tới hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Mà còn tạo ra một bộ máy hoạt động hiệu lực, hiệu quả, thông suốt.
Cùng với nhất thể hóa một loạt chức danh, Quảng Ninh cũng sáp nhập một loạt các đơn vị sự nghiệp có chức năng, nhiệm vụ tương đồng.
Tuy nhiên, để đạt được điều này, Quảng Ninh đã trải qua nhiều tranh luận nảy lửa giữa các cấp và cả trong người dân.
Trong nội bộ chúng tôi là cái bộ phận mà liên quan đến việc biên tập đề án ấy.
Thì cũng có những cái tranh luận rất là nảy lửa.
Các phương án khác nhau. Thế nhưng mà trong quá trình vận hành, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Có điều là nó phải có lộ trình thực hiện, chứ không phải là khi ta nói hợp nhất là hợp nhất một cái rụp.
Và cũng không phải như thế tức là ta đem cộng hai lại.
Mà phải có các cái tính toán đầy đủ cả về cơ chế, cả về cơ cấu tổ chức bộ máy.
Và còn phải có lộ trình để giải quyết những con người.
Theo thống kê trong cả nước, ngân sách dự toán chi cho tổ chức chính trị xã hội.
Tổ chức xã hội nghề nghiệp và các trung ương hội trong 10 năm từ năm 2006 đến năm 2016 đã tăng gấp hơn 3 lần.
Dự toán chi ngân sách trung ương năm 2016, tổng chi cho các cơ quan trung ương của 6 tổ chức chính trị xã hội.
Tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Trong khi đó năm 2017, dự toán chi ngân sách cho 6 tổ chức chính trị xã hội đã giảm.
Nhưng vẫn lên đến 1.000 tỷ đồng.
Vấn đề cần giải quyết đó là tính hiệu quả của các tổ chức chính trị xã hội.
Hiện nay thì đối với tỉnh.
Thông qua rất nhiều năm mà chúng tôi nhận thấy rằng nhiều việc và nhiều cơ quan chịu trách nhiệm đó thì kết quả không cao.
Và khi phân công rõ trách nhiệm và nâng cao vai trò trách nhiệm của cá nhân.
Các đồng chí đấy là thể hiện cái vai trò đảng viên, vai trò lãnh đạo.
Và nêu rõ trách nhiệm và có thưởng có phạt nghiêm minh.
Thì tôi thấy rằng công việc rất là tốt.
Chính vì vậy thì trong quy chế của Ban Chấp hành khóa mới.
Cũng như trong các quy chế điều hành.
Thì chúng tôi xác định vai trò là cơ quan chịu trách nhiệm.
Và người đứng đầu hết sức là rõ và có đánh giá cụ thể và liên quan đó.
Tuy chưa có đánh giá tổng kết chính thức về hiệu quả sáp nhập các tổ chức chính trị xã hội.
Nhưng thực tế cho thấy đã tiết kiệm đáng kể chi tiêu.
Bộ máy thống nhất gọn nhẹ, hiệu quả.
Khi hợp nhất những đơn vị có cùng chức năng giữa các cơ quan đảng và các cơ quan chính quyền.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo, xây dựng tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đây cũng là đề án rất mới, rất lớn và khó. Với khoảng.
Là một ví dụ, Quảng Nam là một ví dụ, các đồng chí vừa nêu đấy.
Nói mãi cái chỗ tổ chức bộ máy cồng kềnh, biên chế thì đông.
Phương thức lãnh đạo thì chồng chéo này mà ta chưa xếp được.
Càng nói giảm biên chế thì biên chế cứ tăng.
Nói tăng lương thì bàn hai kỳ trung ương vừa rồi chưa ra.
Rồi về xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đủ năng lực, phẩm chất và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ.
đây cũng chính là một trong những nội dung quan trọng sẽ được thảo luận
Tại Hội nghị Trung ương 7 diễn ra tại Hà Nội.
Và được kỳ vọng là bước đột phá quan trọng để triển khai trong việc đổi mới.
Xây dựng bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.